Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra hội thảo khoa học công tác đánh giá cán bộ, những vấn đề lý luận và thực tiễn do Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Hội thảo khoa học công tác đánh giá cán bộ những vấn đề lý luận và thực tiễn nhằm tổng kết các vấn đề lý luận và thực tiễn về công tác đánh giá cán bộ trong và ngoài nước.
Đồng thời, cung cấp căn cứ khoa học cho việc xây dựng bộ tiêu chuẩn chức danh đối với từng ngạch lãnh đạo, quản lý ở từng cấp, cụ thể hóa bộ tiêu chí đánh giá cán bộ.
Đại diện tỉnh ủy, thành ủy, chuyên gia, nhà khoa học đã tập trung thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm đánh giá cán bộ, phương pháp xử lý những tình huống thường gặp trong công tác đánh giá cán bộ.
Cách khắc phục tình trạng công tác cán bộ triển khai đúng quy trình nhưng không chọn được đúng người, dẫn đến sai phạm và bị kỷ luật, tiêu chí lựa chọn cán bộ đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới, nhất là sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.